Thanh tra Sở Y tế tp Hcm vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với hai bác sĩ chuyên khoa sản phụ khoa.
Là bác sĩ Cao Hữu Thịnh và Lê Song Lan, cùng địa chỉ số 141 Trần Bình Trọng, phường 2, quận 5.
Bác sĩ Cao Hữu Thịnh đã làm lộ tình trạng bệnh, thông tin người bệnh, cung cấp hồ sơ bệnh án.
Đồng thời quảng bá các sản phẩm hàng hóa dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Sở Y tế đã ra quyết định xứ phạt 24,5 triệu đồng và buộc tháo gỡ 6 quảng cáo mà nội dung quảng cáo.
Chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài bác sĩ Thịnh, bác sĩ sản phụ khoa Lê Song Lan cũng bị phạt 9 triệu đồng vì không đăng ký hành nghề.
Khám chữa bệnh theo quy định của pháp luật và hoạt động có biển hiệu không đủ các thông tin cơ bản.
Theo quy định của pháp luật.